Nhằm đối phó với bão số 4, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị đã triển khai công tác kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú ẩn an toàn.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương triển khai thu hoạch nhanh lúa vụ hè thu 2019 và diện tích nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay, tỉnh Quảng Trị có gần 5.000 hectare lúa vụ hè thu chưa thu hoạch.
Tỉnh cố gắng huy động người dân thu hoạch khoảng 3 hectare trước khi bão đổ bộ.
Tại các địa phương ven biển, các tàu thuyền trong và ngoài tỉnh đã tìm vào các âu tàu neo đậu an toàn.
Để chủ động ứng phó với bão số 4, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các đơn vị và địa phương khẩn trương kêu gọi tàu thuyền.
Và chủ động triển khai ngay các công việc phòng chống cơn bão.
Tỉnh Quảng Bình đã ban hành lệnh cấm biển từ 12 giờ trưa nay.
Hiện còn 677 tàu đang hoạt động ở vùng biển Nam Biển Đông, biển Đà Nẵng và ven bờ Quảng Bình.
Trong đó đáng chú ý là có 151 phương tiện đang ở vùng biển nguy hiểm phía bắc vĩ tuyến 15 đang tăng tốc để thoát ra khỏi khu vực đó.
Thông tin về hướng di chuyển của cơn bão đang được thông báo liên tục cho các tàu cá để nắm bắt và chủ động di chuyển an toàn.